Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đến dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 14 có chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy sức mạnh tổng hợp, xây dựng phát triển thành phố Cần Thơ.
Sớm trở thành trung tâm động lực vùng đồng bằng sông Cửu Long, diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 9.
Với sự tham dự của 418 đại biểu.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ thành phố Cần Thơ lãnh đạo thực hiện nghị quyết đại hội.
Đạt được nhiều thành tựu quan trọng, toàn diện trên các lĩnh vực.
Trong buổi sáng, Đại hội báo cáo tổng kết thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và xác định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp thực hiện trong nhiệm kỳ 2020.
Thảo luận, đóng góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng và dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025.